Kính thưa quý vị, quý vị đang theo dõi chuyên mục tạp chí đối ngoại phát sóng trên kênh Truyền hình Nhân dân. Ladies and gentlemen, you are watching the Foreign Affairs magazine on Nhân Dân.
Thưa quý vị khán giả, kể từ khi trở thành thành viên của UNESCO vào năm 1976, Việt Nam luôn là một thành viên tích cực, chủ động, có những đóng góp và đảm nhận tốt vai trò của mình tại các cơ quan quan trọng của UNESCO.
Tại Liên bang Nga. Trò chuyện với cán bộ nhân viên đại sứ quán và bà con kiều bào, Phó Chủ tịch nước đề nghị trong thời gian tới, Đại sứ quán và cộng đồng người Việt Nam tại Liên bang Nga tiếp tục phát huy thành quả đã đạt được trong thời gian qua, tiếp tục góp phần cùng Đảng, Nhà nước củng cố, duy trì và phát triển quan hệ đoàn kết, hữu nghị và hợp tác toàn diện giữa hai nước đạt hiệu quả cao hơn nữa.
Trong sáng ngày 19 tháng 9, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh cùng đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam đã tới dâng hoa tại tượng đài Chủ tịch Hồ Chí Minh ở Moscow.
Châu, trợ lý Bộ trưởng Bộ Ngoại giao, nguyên đặc phái viên của Thủ tướng Chính phủ Việt Nam về các vấn đề UNESCO, Tổng thư ký Ủy ban Quốc gia UNESCO của Việt Nam.
Stories will now begin with the story by Ambassador Pham Sanh Châu, Assistant to the Foreign Minister, former Special Envoy to the Prime Minister on UNESCO, and Secretary General of Vietnam National Commission for UNESCO. Ông Phạm Sanh Châu, trợ lý Bộ trưởng Bộ Ngoại giao, nguyên đặc phái viên của Thủ tướng Chính phủ Việt Nam về các vấn đề UNESCO.
Tổng thư ký Ủy ban Quốc gia UNESCO của Việt Nam.
Năm 1999, ông là người trẻ tuổi nhất được bổ nhiệm làm đại sứ, trưởng phái đoàn thường trực nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam bên cạnh UNESCO Paris, Cộng hòa Pháp.
Đồng thời được Nhà nước Việt Nam cử làm đại diện của Chủ tịch nước Việt Nam tại Cộng đồng Pháp ngữ năm 2000, 2003.
Ông từng tham gia soạn thảo Công ước 2003 về di sản văn hóa phi vật thể.
Làm Phó Chủ tịch Hội đồng chấp hành UNESCO năm 2001 và Chủ tịch nhóm soạn thảo.
Công ước năm 2005 về đa dạng biểu đạt văn hóa.
Từng là chủ tịch các nhóm đại sứ khu vực châu Á Thái Bình Dương tại UNESCO năm 2002.
Và tham gia điều phối quan hệ giữa các quốc gia thành viên với tổ chức UNESCO.
Năm 2011, ông được cử làm đại sứ đặc mệnh toàn quyền của Việt Nam tại Vương quốc Bỉ.
Đại công quốc Luxembourg và trưởng đoàn Việt Nam bên cạnh Liên minh châu Âu nhiệm kỳ 2011-2014. Từ năm 2004.
từ năm hai nghìn bảy đến năm hai nghìn mười một
và từ năm hai nghìn mười bảy
2014 đến năm 2016, ông đồng thời giữ chức vụ Tổng thư ký Ủy ban Quốc gia UNESCO Việt Nam.
và Vụ trưởng Vụ Văn hóa Đối ngoại và UNESCO, Bộ Ngoại giao. Năm 2000.
Năm 2016, ông được bổ nhiệm là trợ lý Bộ trưởng Bộ Ngoại giao.
Và đặc phái viên của Thủ tướng Chính phủ Việt Nam về các vấn đề UNESCO.
Ông từng nhận huân chương danh dự Đại thập Hoàng gia hạng nhất của Vương quốc Bỉ.
Và huân chương cành cọ Hàn Lâm của Cộng hòa Pháp.
Lời đầu tiên xin được chân thành cảm ơn ông đã dành thời gian cho.
Thưa ông, được biết là ông gắn bó rất là nhiều với UNESCO.
Vậy thì không biết được rằng là ông có thể chia sẻ những ưu tiên của Việt Nam.
Đối với UNESCO hiện nay là gì?
Thật ra thì trước tiên chúng ta phải hiểu rằng là.
UNESCO đã mang lại cho Việt Nam rất nhiều cái tư tưởng mới.
UNESCO là một tổ chức trí tuệ, tổ chức về hợp tác.
Trên lĩnh vực giáo dục, văn học, văn hóa, khoa học, công nghệ, thông tin.
UNESCO đã truyền đạt lại các tư tưởng.
Ví dụ như tư tưởng về giáo dục là học để biết, học để làm.
Học để chung sống hòa bình và học để làm người.
Hay là tư tưởng học nữa học mãi của Lenin, học suốt đời.
Thì đấy là những cái tư tưởng mà nó có giá trị hơn là tiền bạc.
Thế thì ưu tiên hiện nay của Việt Nam đối với UNESCO.
Thì mỗi lĩnh vực có một ưu tiên nhất định.
Nhưng mà tôi nghĩ rằng trong lĩnh vực mà giáo dục.
Thì ưu tiên của chúng ta đó là làm thế nào để tiếp tục.
Tiếp thu tất cả những.
Cái tinh hoa và các triết lý của UNESCO.
Cho nền giáo dục của Việt Nam.
Đặc biệt là chúng ta đang tiến hành cải cách cái giáo dục.
Về lĩnh vực văn hóa thì chúng ta vẫn tiếp tục làm thế nào đó.
Để phát huy hơn nữa các cái gìn giữ và phát huy.
Bản sắc văn hóa của Việt Nam.
Hay là lĩnh vực khoa học thì chúng ta sẽ cố gắng.
Xây dựng cái trung tâm đào tạo về vật lý và toán học.
Của khu vực tại Việt Nam.
Do đó nên nói là rộng ra thì có rất nhiều các.
Nhưng mà ưu tiên trước mắt thì chúng ta phải.
Mỗi một giai đoạn thì chúng ta có những ưu tiên riêng.
Và từng cái lĩnh vực đó thì sẽ xây dựng một cái ưu tiên nhất định cho mình.
Vâng, được biết ông là người trẻ tuổi nhất.
Từng được bổ nhiệm làm đại sứ trưởng phái đoàn.
Thường trực nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Bên cạnh UNESCO. Vậy thì theo ông.
Điều gì hay tố chất gì là quan trọng nhất?
Để một nhà ngoại giao trẻ tuổi.
Có thể đảm đương được một vị trí quan trọng như vậy?
Trước tiên thì tôi nghĩ rằng.
Nó yếu tố may mắn.
Nếu như mà mình tích cực.
Làm việc và học tập.
Thì mình sẽ may mắn. Nhưng cái điều quan trọng.
Tôi muốn chia sẻ với tất cả các bạn.
Cái điều quan trọng nhất là phải có niềm đam mê.
Nếu như không có niềm đam mê.
Thì rất khó toàn tâm toàn ý.
Và nếu như các bạn làm một việc gì đấy.
Mà các bạn cảm thấy chưa có đam mê.
Thì các bạn phải xây tự.
Hun đúc lên cho mình.
Một ngọn lửa đam mê.
Từ ngọn lửa đam mê đó thì các bạn mới.
Có đầy nhiệt huyết.
Để làm cái công việc.
Mà các bạn thấy rằng là mình yêu thích.
Cái yếu tố thứ hai nữa là sau khi có đam mê.
Sau khi có nhiệt huyết rồi.
Thì đòi hỏi phải có sự chịu khó.
Chịu khó rèn luyện, chịu khó học hỏi.
Và chịu khó.
Hết mình phấn đấu cho cái.
Việc mình theo đuổi đó.
Cái thứ ba nữa là có niềm đam mê.
Có sự chịu khó và quyết tâm.
Rồi chưa đủ, tại phải có phương pháp.
Có cách thức làm.
Tức là mình phải học được.
Cái cách làm như thế nào thì tôi nghĩ rằng.
Bốn yếu tố đó nếu các bạn có đầy đủ.
Sẽ làm cho các bạn.
Tự tin và các bạn sẽ thành công.
Cho công việc của mình.
Như vậy là muốn thành công trong bất cứ một lĩnh vực nào.
Thì ta cần phải có sự đam mê này.
Cần phải có phương pháp này.
Cộng thêm một ít may mắn nữa. Đúng rồi. Đúng không ạ? Chính xác.
Vậy thì không biết được rằng.
Là nhờ bốn yếu tố này thì ông còn có.
Những cái kỷ niệm nào khó quên nữa không?
Rất đáng nhớ mà ông có thể chia sẻ.
Trong suốt cả quá trình công tác ngoại giao của mình.
Trong tất cả quá trình công tác ngoại giao thì.
Tôi có rất rất nhiều kỷ niệm.
Nhưng có lẽ là những kỷ niệm mới đây nhất.
Đối với tôi, đấy là cái kỷ niệm mà.
Tôi tham gia vào cuộc tranh cử.
Tổng giám đốc UNESCO.
Tôi rất là may mắn vì là người Việt Nam.
Đầu tiên tham dự vào.
Cuộc tranh cử đó. Và qua đó.
Mới thấy rằng là cuộc tranh cử này.
Quả thật là tính cạnh tranh.
Rất cao bên cạnh yếu tố chính trị.
Thì đấy là một cuộc thi rất là.
Khốc liệt về chuyên môn.
Và tôi có cảm giác như là mình.
Đang trải qua.
Hơn 30 cuộc thi vào đại học.
Và ở cái tuổi không.
Còn trẻ nữa để học.
Để mà thi hơn 30 cuộc thi vào đại học.
Thì nó khủng khiếp như thế nào.
Và tôi nhớ là mỗi lần tôi.
Học thì tôi phải.
Làm việc ở cơ quan xong có thời gian rỗi.
Là phải nói thư ký là đóng cửa lại để học.
Về nhà là không tiếp khách.
Đóng cửa đại học rồi lên máy bay.
Học, rồi đi trên ô tô cũng học.
Tức là học, lúc nào cũng học.
Và có những lúc mình học mình cảm thấy.
Mình như là tẩu hỏa nhập ma, mình không còn nhớ.
Gì nữa. Thì bảo là thôi thì.
Ban ngày học không được thì mình học ban đêm.
Thì lại đọc.
Các cái nội dung mà mình.
Dự kiến là đấy là nội dung cho.
Các câu hỏi vào một cái băng.
Và sau đó thì nửa đêm bật băng lên.
Tức là vừa ngủ vừa học.
Thì tôi nghĩ đấy là cái kỷ niệm mà.
Nhiều lúc tôi học nhiều quá.
Mệt quá, tôi cảm thấy hơi bị tủi thân.
Tôi bảo tại sao mình lại lựa chọn.
Cái sự khổ sở như thế này.
Vào bản thân mình. Thế.
Và giờ này mình có thể hưởng thụ, mình có thể.
Vui vẻ, mình có thể đi chơi, mình có thể.
Làm cái gì mình muốn, tại sao mình lại.
Lao vào một cuộc đua.
Và nó đầy khó khăn, đầy.
Trắc trở và đòi hỏi một cái.
Nỗ lực hy sinh lớn như vậy.
Nhưng mà tôi nghĩ như là tôi nói ban đầu.
Đấy là niềm đam mê.
Đó là tâm huyết. Và.
Mình nghĩ là mình.
Cảm thấy rất là hạnh phúc mặc dù.
Cái con đường đấy rất là.
Vất vả. Tôi tò mò không biết được rằng là.
Thời gian sắp tới thì ông.
Phạm Sanh Châu sẽ nhận nhiệm vụ.
Mới là gì ạ? Như tất cả các bạn đều biết.
Trong 2 tuần nữa tôi sẽ lên đường.
Sang Ấn Độ làm đại sứ đặc mệnh.
Toàn quyền của Việt Nam tại Cộng hòa Ấn Độ.
Kiêm nhiệm liên bang.
Vương quốc Bhutan.
Tôi rất háo hức cho chuyến đi.
Mới này. Vâng, tất nhiên là.
Khi mà nhận nhiệm vụ mới thì sẽ có rất là.
Nhiều những cái sự háo hức rồi.
Là mở ra một cánh cửa.
Mới và chắc chắn rằng là.
Đại sứ sẽ ấp ủ rất là.
Nhiều những cái dự định mới của mình.
Nhưng mà không biết được rằng là trước khi mà.
Lên đường thì.
Đại sứ có nuối tiếc cái điều gì mà.
Mình chưa thực hiện được hay không?
Nếu mà nói có rất nhiều điều.
Nối tiếc là vẫn chưa làm hết.
Trong cái thời gian mình làm việc. Nhưng mà.
Riêng về lĩnh vực UNESCO và.
Lĩnh vực vinh danh di sản.
Ở mảng văn hóa của UNESCO.
Thì tôi có.
Nối tiếc là thứ nhất là.
Tôi rất thích Tết Việt.
Tôi cảm thấy.
Tết Việt là một cái.
Rất là đặc biệt trên thế giới này.
Mà chúng ta cần phải duy trì nó.
Và tôi rất mong muốn.
Là một ngày nào đó.
Để chúng ta có thể trình hồ sơ.
Cho UNESCO để vinh danh.
Tết Việt là di sản văn hóa phi vật thể.
Nhân loại. Hiện nay thì.
Vẫn còn nhiều ý kiến khác nhau.
Nhưng mà tôi thấy hồ sơ đấy rất là xứng đáng.
Bởi vì cứ mỗi lần nói đến Tết, mỗi lần chuẩn bị cho Tết.
Là chúng ta cảm thấy rạo rực và thiêng liêng.
Chúng ta cảm thấy như trở về với cội nguồn của chúng ta.
Cái hồ sơ thứ hai.
Tôi cũng rất là mong muốn một ngày nào đó.
Có thể vinh danh được.
Đấy là các ẩm thực của Việt Nam.
Việt Nam là một cường quốc ẩm thực.
Món ăn của Việt Nam rất ngon.
Và rất nhiều người đồng ý với quan điểm như vậy.
Tôi cũng rất là mong.
Một ngày nào đó.
Phở Việt Nam được vinh danh.
Giống như là spaghetti của Ý.
Hoặc là bánh mì baguette của Pháp.
Họ cũng đang chuẩn bị Vinh Xanh.
Thì chúng ta phải dùng cái công cụ UNESCO.
Để chúng ta quảng bá cho ẩm thực của Việt Nam. Một điểm nữa.
Thì tôi cũng rất là mong.
Là chúng ta có thể kết nối được.
Toàn bộ các cái.
Di sản ở miền Trung của Việt Nam.
Chúng ta còn rất nhiều các cái tháp Chàm.
Ở các khu vực miền Trung nữa.
Thì tôi rất mong là chúng ta có thể liên kết lại được.
Để đưa từng tháp Chàm đấy.
Là một câu chuyện.
Cho các bạn trẻ ở vùng đấy hiểu rõ hơn.
Về vùng đất của mình.
Và cái văn hóa gốc của mình.
Đấy là những cái mà tôi nghĩ rằng là.
Nếu mà có thời gian thì tôi sẽ cố gắng thúc đẩy.
Cho các hồ sơ này.
Đại sứ sẽ lên đường nhận một nhiệm vụ mới.
Đó là đại sứ Việt Nam tại Ấn Độ.
Vậy thì không biết được rằng là.
Ông có những cái kế hoạch cụ thể gì?
Để có thể thúc đẩy mối quan hệ giữa hai nước?
Bất kỳ đại sứ nào trước khi lên đường.
Thì cũng xây dựng một cái chương trình hành động của mình.
Và cái chương trình hành động đó sẽ được.
Các vụ khu vực đóng góp ý kiến.
Và để trình lên lãnh đạo bộ để thông qua.
Và trở thành một cái cẩm nang.
Chỉ đạo cái hoạt động của mình.
Trong nhiệm kỳ 3 năm.
Cá nhân tôi thì cũng có một cái chương trình hành động.
Rất dày dặn và phong phú và rất nhiều việc phải làm.
Nhưng với các bạn thì tôi chỉ chia sẻ.
Là thứ nhất là.
Quan hệ Việt Nam.
Với quan hệ Ấn Độ.
Là một quan hệ rất quan trọng.
Bởi vì Ấn Độ là một trong ba nước.
Đối tác chiến lược toàn diện của Việt Nam.
Chúng ta cần phải làm thực chất hóa.
Mối quan hệ đó.
Trên nhiều lĩnh vực.
Từ thương mại, đầu tư.
Cho đến văn hóa khoa học kỹ thuật.
Rồi đến an ninh quốc phòng, vân vân.
Cái thứ hai mà cái mà.
Gọi là có thể kiểm đếm được.
Trong thời gian tới mà tôi mong muốn làm được.
Là thứ nhất là tôi rất mong muốn.
Là ở bên Ấn Độ.
Sẽ có một cái văn phòng đài truyền hình Việt Nam.
Hoặc là đài truyền hình trung ương.
Hoặc là VTC hoặc là đài truyền hình Nhân dân.
Làm thế nào đó.
Để cái thông tin về Ấn Độ.
Sẽ là một thông tin khách quan nhất.
Và tích cực nhất.
Cái thứ hai tôi rất mong muốn.
Là thúc đẩy để chúng ta có được một đường bay thẳng.
Giữa Việt Nam và Ấn Độ.
Cái điểm thứ ba.
Tôi cũng rất là tâm đắc.
Là tôi có nhiệm vụ xây một cái tòa nhà mới.
Của Đại sứ quán Việt Nam ở Ấn Độ.
Ở bên Bỉ thì tôi đã trang trí.
Một cái tòa nhà rất đẹp.
Và bây giờ tôi muốn cái tòa nhà Việt Nam Ấn Độ.
Nó phải là một tòa nhà mang.
Dấu ấn Việt Nam.
Nhưng nó phải hiện đại và văn minh.
Nó phải là niềm tự hào của Việt Nam.
Đương nhiên chúng tôi còn có rất nhiều các dự án khác nữa.
Như làm tăng cường giao lưu nhân dân.
Trao cửa học thuật.
Và đặc biệt là tôi rất mong là các bạn trẻ.
Hãy đến Ấn Độ để học. Xin.
Những chia sẻ của ông Phạm Sanh Châu. Trong chương trình ngày hôm nay.
Thì chúng ta còn có sự tham dự.
Của rất là nhiều các bạn sinh viên.
Đến từ các trường đại học khác nhau trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Và chắc hẳn là sau khi mà.
Lắng nghe những chia sẻ của ông.
Về cuộc đời, sự nghiệp của mình.
Cũng như là những cái lời khuyên.
Mà ông đưa ra thì chắc chắn là.
Bây giờ các bạn sinh viên có rất là nhiều câu hỏi.
Muốn dành cho ông đã sẵn sàng chưa ạ?
Vâng.
Có bạn nào muốn đặt câu hỏi dành cho đại sứ Phạm Sanh Châu không?
Xin mời em.
Cháu chào chú ạ, cháu tên là Trần Quang Huy.
cháu đang theo học tại học viện công nghệ biểu trình viễn thông
Cháu muốn hỏi chú một câu hỏi.
Đó chính là theo cháu được biết.
Thì chú tham gia rất nhiều các sự kiện văn hóa.
Với áo dài và.
Khăn xếp truyền thống. Liệu đây có phải là
Là một sự quảng bá của chú.
Về văn hóa Việt Nam đến với các bạn bè quốc tế.
Hay không? Chú có thể giải thích.
Thêm về điều này được không ạ? Cháu cảm ơn.
Trước tiên mà chúng ta phải hiểu là.
Bản sắc của một dân tộc nó phải được thể hiện.
Qua những hình thức nào?
Ở Việt Nam chúng ta thì.
Áo dài của người phụ nữ rất là nổi tiếng.
Và đã trở thành thương hiệu trên thế giới.
Trang phục của nam giới thì vẫn chưa được.
Xác định nó như thế nào.
Chính vì vậy thì tôi rất muốn.
Cùng những bạn yêu áo dài nam truyền thống.
Thúc đẩy và tạo ra.
Một cái phong trào mặc áo dài nam truyền thống.
Để dần dần.
Mong sau một ngày nào đó.
Thì áo dài nam truyền thống sẽ được công nhận.
Là một trang phục của quốc gia.
Khi mà mặc cái áo dài truyền thống đó.
Thì chúng tôi cảm thấy.
Trong người mang trong mình.
Rất nhiều cái giá trị văn hóa.
Đầu tiên mà chúng ta mặc cái áo dài rồi.
Tự nhiên cái hành vi ứng xử đi đứng của chúng ta.
Phải thận trọng hơn.
Và chúng ta phải nói năng.
Nó mang dáng dấp của người quân tử.
Và hơn chứ không phải là.
Tùy tiện được.
Đồng thời khi mà ra quốc tế.
Thì nếu như mặc áo dài.
Thì nó sẽ rất là bắt mắt.
Và nó sẽ tạo ra một cái hiệu ứng.
Gọi là hiệu ứng visual.
Tức là hiệu ứng nhìn.
Người ta thấy rằng là.
À, anh này có một cái trang phục rất là đặc biệt.
Và người ta sẽ tiếp cận đến mình.
Và người ta sẽ hỏi.
Và mình nói là Việt Nam.
Thì tự nhiên là quảng bá Việt Nam.
Thương hiệu Việt Nam nó dễ dàng và thuận lợi.
Xin cảm ơn những chia sẻ của đại sứ.
Và bây giờ thì chúng ta sẽ chuyển sang một câu hỏi tiếp theo.
Đến từ các bạn sinh viên ạ.
Xin mời bạn.
Dạ vâng, cháu chào chú ạ. Cháu.
Tự giới thiệu, cháu là Hồng Quỳnh.
Sinh viên năm thứ ba của Học viện Chính sách và Phát triển ạ.
Cháu có một câu hỏi muốn hỏi chú.
Đấy là theo cháu được biết.
Thì chú từng cùng với cả các đại sứ nước ngoài.
Tham gia thám hiểm.
Hang Sơn Đoòng ạ.
Thì chú có thể chia sẻ đôi nét về.
Cái chuyến đi đấy cùng với ý nghĩa đấy được không ạ?
Xin cảm ơn bạn đã theo dõi.
Cá nhân tôi.
Cùng với bảy đại sứ tham gia một.
Chuyến thám hiểu Sơn Đoòng.
Là một trong kỷ niệm rất đẹp.
Trong cái cuộc đời làm ngoại.
Giao văn hóa và quảng bá hình ảnh đất nước của tôi.
Đi hang Sơn Đoòng đấy.
Là yếu tố mạo hiểm rất là lớn.
Bởi vì tất cả mọi người đều phải.
Tổng cộng số cây bộ.
Cây số đi lại đi bộ là 50 km.
Và phải trèo rừng.
Ngủ ở trong hang, ngủ trong lều.
Không có nước tắm.
Nói chung là sinh hoạt rất là khó khăn.
Tôi vẫn nhớ là trong lần đi đấy thì.
Đơn vị tổ chức.
Có dặn là nếu như mà người.
Đi trước bước vào viên gạch nào.
Thì người đi sau phải bước đúng vào viên gạch đó.
Chứ nếu mà bước lệch ra.
Thì có thể bị ngã xuống vực.
Mà thời điểm mà tôi cảm thấy run và.
Lo sợ nhất là thời điểm mà.
Trước khi vào hang thì cái công ty.
Tổ chức sự kiện mới nói rằng là đề nghị.
Tất cả các đại sứ phải ký vào.
Cái biên bản là không.
Bắt công ty bồi thường trách nhiệm.
Nếu việc gì xảy ra thì tôi mới.
Ý thức rằng rằng à.
Cái chuyến đi này khá là nguy hiểm.
Thứ hai nữa là người ta cũng đề nghị.
Là tất cả những người đi mặc các bộ.
Quần áo màu mỡ màu mè.
Rất sặc sỡ để nhận biết nhau dễ hơn.
Và trong quá trình đi như vậy thì.
Đúng lúc đi thì mực nước sông.
Lại dâng lên và.
Ban tổ chức quyết định là không đi theo.
Đường sông nữa, đường suối nữa.
Và chuyển lên đi rừng. Cái hình ảnh cảm động.
Nhất là tám đại sư đấy.
Đã giăng cái cờ tổ quốc mình.
Ở giữa hang Sơn Đoòng.
Và sau đó thì nước nào hát.
Quốc ca của nước đó. Lúc đấy thì.
Hang Sơn Đoòng đang trở nên rất hot.
Sau khi đài truyền hình của.
Hoa Kỳ đưa tin thì sau cái đợt đi đấy.
Thì nó càng hot hơn.
Thì đấy là một hình thức chúng ta quảng bá.
Một cách tốt nhất về vẻ đẹp hang Sơn Đoòng.
Để qua đó thúc đẩy du lịch.
Nhưng điều quan trọng hơn là chúng ta thấy rằng là.
Cùng nhau thì các nước.
Có thể hợp tác.
Vì một mục tiêu chung.
Đấy là vì bảo vệ môi trường.
Xin cảm ơn những chia sẻ của đại sứ và một lần nữa.
Cũng cảm ơn ông đã dành thời gian cho truyền hình nhân dân.
Xin cảm ơn.
Quý vị vừa theo dõi tiểu mục.
Chuyện Việt Nam tiếp theo chương trình.
Xin mời quý vị khán giả cùng đến với.
Tiểu mục Chuyện xa xứ qua câu chuyện.
Của một người dân Nhật Bản.
Đã có hơn 20 năm sinh sống và làm việc tại Việt Nam. You've just watched Vietnam Stories. Far From Home will now begin with the story of a Japanese.
Citizen who has been living and working in Vietnam for over.
Nằm trên con phố nhỏ Triệu Việt Vương của thành phố Hà Nội.
Có một địa chỉ đã trở thành quen thuộc.
Đối với những người dân.
Nhật Bản đang sinh sống.
và làm việc tại Việt Nam.
Không chỉ là một nơi giúp những người con xa quê.
Được hướng về đất nước.
Với những hương vị, những món ăn truyền thống đặc trưng.
Của đất nước mặt trời mọc.
Tiệm cơm Nhật Bản Kỳ Y.
Của anh Kobayashi Kojiro.
Còn là cầu nối giới thiệu văn hóa.
Của đất nước Nhật Bản.
Tới những người dân Việt Nam.
Bởi vậy nên trong quán nhỏ này.
Lúc nào cũng nhộn nhịp người qua lại.
Thế nhưng ít ai biết rằng.
Mở quán ăn này tại Việt Nam.
Cũng đã hơn 20 năm nay.
Ước mơ của tôi nhỉ.
Cũng là mở nhà hàng nha.
Qua món ăn Nhật.
Muốn giới thiệu nhà.
Một văn hóa Nhật Bản.
Giới thiệu món ăn Nhật Bản.
Cho khách hàng của Việt Nam.
Cùng làm việc với nhân viên người Việt Nam.
Mà thực hiện.
Như vậy là.
Rất vui. Yêu quý Việt Nam.
Cảm mến Hà Nội từ thời trẻ.
Đã quyết tâm thực hiện.
Ước mơ của mình.
Sau một thời gian tham gia làm việc.
Cho một dự án tại Hà Nội.
Anh xin ở lại rồi mở nhà hàng tại đây.
Mở nhà hàng như thế này.
Không chỉ giúp anh thực hiện được ước mơ của mình.
Mà còn có thể giúp anh giới thiệu.
Văn hóa truyền thống của người dân Nhật Bản.
Đến với người dân Việt Nam.
Giúp người dân hai nước hiểu về nhau hơn.
Và để có thể duy trì.
Trở thành một địa chỉ quen thuộc.
Đối với cả người dân Việt Nam và Nhật Bản.
Ngay từ đầu, anh đã chú trọng.
Và chất lượng các món ăn.
Với các nguyên liệu được tuyển chọn kỹ lưỡng.
Với anh, việc đưa những món ăn ngon đến với khách hàng.
Nghĩa là làm cho khách hàng hạnh phúc.

なかなかみんな評判がいい。
Lịch sử Việt Nam.
Rất rất rất rất lâu dài.
Chắc lâu dài hơn.
Lịch sử Nhật Bản mà cũng.
Cũng rất thú vị nhỉ.
Làm việc với người Việt Nam.
Thì cũng rất rất rất rất hay.
Thủ đô Hà Nội.
Là an ninh tốt nhất.
Ổ Đông Nam Á.
Môi trường như thế này thì.
Đối với người nước ngoài.
Mà đối với người Nhật nhỉ, rất yên tâm, mong muốn là nhiều khách hàng nhé, Việt Nam và Nhật nhỉ, được hạnh phúc.
Việt Nam và Nhật Bản đều là những quốc gia được bạn bè quốc tế biết tới với nền văn hóa lâu đời, đậm đà bản sắc dân tộc.
Bên cạnh nhiều hoạt động, chương trình của hai quốc gia thì chính những nét văn hóa gần gũi, đậm đà bản sắc dân tộc.
Chính những người dân, những nhà hàng như của anh Kobayashi Kojiro đã trở thành những chiếc cầu nối đưa người dân hai nước gắn bó và hiểu nhau hơn.
Vừa rồi là câu chuyện của một người con đang sinh sống và làm việc ở xa Tổ quốc.
Ngay sau đây, tiểu mục Nhắn gửi quê nhà sẽ là lời nhắn gửi của những người con ở xa Tổ quốc, nhắn gửi về cho người thân và gia đình. You've just watched the story of a person living and working far from home. Now here are some messages from overseas Vietnamese sent to their families and relatives at home.
Một du học sinh Việt Nam tại Tây Ban Nha gửi lời nhắn về chương trình với nội dung.
Du học đối với các bạn sinh viên không chỉ là việc học tập và mang về một bằng cấp.
Đó còn là sự trải nghiệm về văn hóa, ẩm thực, là cơ hội sinh viên thiết lập mạng lưới quan hệ cho thời gian sau khi đi làm.
Đến Tây Ban Nha, một số du học sinh khá bất ngờ khi nhận ra văn hóa Tây Ban Nha có nhiều nét tương đồng với văn hóa Việt Nam.
Đó là con người vô cùng thân thiện và cởi mở, tốt bụng.
Với một nền văn hóa văn minh 3.000 năm lịch sử, Tây Ban Nha sẽ cuốn hút các bạn ngay từ ngày đầu tiên đến đây.
Từ Indonesia, một du học sinh của Việt Nam chia sẻ.
Ở Việt Nam, mỗi ngày bạn dành thời gian 2 tiếng đồng hồ để học, nói tiếng Indonesia.
Thời gian còn lại, bạn nói, đọc, nghe, viết tiếng Việt.
Khi đi du học, để đạt kết quả tốt nhất, bạn nên làm điều ngược lại với thói quen trên.
Nghĩa là vẫn dành thời gian gặp gỡ với anh chị em người Việt, nhưng phải đảm bảo thời gian lên lớp, học tại lớp với thầy cô và học ở môi trường bên ngoài.
Indonesia là quốc gia có nhiều nhóm sắc tộc, nhiều nền văn hóa.
Thế nên, bạn càng có nhiều bạn Indonesia càng tốt. Càng đi nhiều, quan sát nhiều, bạn sẽ càng học được nhiều hơn.
Thưa quý vị, chương trình tạp chí đối ngoại tuần này của Truyền hình Nhân dân cũng xin được tạm dừng tại đây. Ladies and gentlemen, that is the end of today's show.
Chúng tôi rất mong nhận được sự góp ý và trao đổi của quý vị khán giả cũng như những lời nhắn nhủ cho những người ở xa thông qua địa chỉ Facebook Truyền hình Nhân dân.
We're looking forward to receiving your feedback and messages through our Facebook page at Truyền Hình Nhân Dân.
Hoặc địa chỉ email tapchigna@gmail.com.